Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và chỉ đạo đại hội.
Dự đại hội còn có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
5 năm qua, Văn phòng Trung ương Đảng đã quán triệt triển khai thực hiện tốt chủ trương của Đảng về công tác thi đua khen thưởng. Các
Được diễn ra sôi nổi, liên tục, có sức lan tỏa lớn, xuất hiện nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến có thành tích xuất sắc.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo đại hội, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương đánh giá cao những kết quả đã đạt được.
Qua các phong trào thi đua yêu nước và yêu cầu Văn phòng Trung ương Đảng tiếp tục quán triệt.
Tổ chức thực hiện tốt chỉ thị số 34 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Luật thi đua khen thưởng và các văn bản của Đảng, Nhà nước về công tác này.
Quán triệt sâu sắc lời dạy của Bác Hồ về thi đua khen thưởng nhằm tạo động lực phát triển xây dựng con người mới.
Cán bộ Văn phòng Trung ương phải là gương mẫu thực hiện các quy định nêu gương của Đảng.
Phải loại trừ mọi biểu hiện sai trái dù là nhỏ.
Phong trào thi đua phải có nội dung cụ thể, thiết thực, hướng về cơ sở.
Có kế hoạch tổ chức cụ thể, không phô trương hình thức, thường xuyên đôn đốc, kiểm tra, đánh giá sơ kết.
Tổng kết các phong trào thi đua.
Đại hội đã vinh danh hai cá nhân được tặng thưởng huân chương độc lập.
Cá nhân được tặng thưởng huân chương lao động hạng nhì, 149 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm